Em ơi. Em làm gì đâu chị?
Đây này, em đi em không để ý đây này, vỡ đồ chị rồi đây này.
Cô gái đã bình tĩnh tranh luận.
Em đứng lại để em giải quyết đồ cho chị.
Người khác nhìn vào chứ em đừng đi như thế.

Đúng không? Em giải thích luật cho chị luôn.
Chị, em đừng chỉ mặt chị như thế nhá.
Em kiểm tra lại đồ cho chị đi.
Vô tình va chạm.
Rồi.
Ui.

Giàn cảnh cùng đồng bọn nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả đều là các thủ đoạn lừa đảo.
Sắp đặt tinh vi.
Nhằm đến những người dân bất cẩn.
Những chiêu thức này tưởng như đã cũ.
Thế nhưng khi vô tình trở thành nạn nhân.
Hay chứng kiến hành vi lừa đảo này.
Liệu có phải ai cũng sẽ biết cách ứng phó?
Cùng theo dõi những phản ứng mà chúng tôi đã thu lại được.
Trước tình huống giàn cảnh chiếm đoạt tài sản.
Của kẻ xấu.
Đối tượng đầu tiên chương trình lựa chọn.
Là một nam sinh viên.
Đang lơ đễnh bấm điện thoại.
Em ơi, đổ đồ chị rồi.
Bây giờ vỡ đồ của chị rồi đây này.
Đây là đối tượng dễ rơi vào tầm ngắm nhất.
Của kẻ lừa đảo.
Thôi chết rồi, vỡ đồ chị rồi.
Em xem giải quyết như nào đi.
Em xin lỗi.
Thôi bây giờ em giải quyết cho chị đi.
Bây giờ nói xin lỗi chị vỡ đồ.
Giờ chị lấy tiền.
Sự việc khiến nam sinh viên vô cùng bối rối.
Vì em không có tiền.
Bây giờ em giải quyết như thế nào?
Em bảo không có tiền, bây giờ chị không đồng ý như thế đâu.
Giờ đổ đồ.
Chị rõ ràng là em đi em va vào chị nhá.
Con 200 thôi chị ạ. Em.
Thật, trong ví em còn đúng 200 rồi.
Bây giờ bắt buộc em phải đưa chị 300 đi.
200 ít quá chị không đồng ý.
Đối tượng đồng bọn cũng khéo léo được đưa vào.
Đây em mới va vào chị đây này, bây giờ em bảo em trả chị có 200, chị em có mỗi 200 thôi. Vâng, nhưng mà em chỉ có 200 thôi ạ.

Ấy.
Em đưa tiền cho chị đây.
Thôi thôi đưa tiền đây. Đây. Đây xem.
Muộn rồi, bây giờ chị phải ra mua đồ khác.
Chị giao cho người ta đây, em nhìn thấy rõ ràng là đổ vỡ.
Mà em đi em va vào chị bây giờ vỡ tan tành như này. Thôi rút kinh nghiệm lần sau coi như không may.
Chị cho em xin em.
Sinh viên em còn 200. Đấy.
Bây giờ đưa 200 đây, nhanh lên chị còn đi, muộn rồi.
Không nằm ngoài dự đoán.
Nam sinh viên đành ngậm ngùi.
Bồi thường chiếc bình vỡ với giá 200.000 đồng.
Thậm chí cũng không quên ăn năn.
Về hành động của mình.
Em nghĩ là bị lừa.
Nhưng mà mình ở đây một mình.
Nên là cũng không làm gì được.
Với đối tượng sinh viên.
Có vẻ như họ rất dễ rơi vào tình huống bị chèn ép.
Liệu với đối tượng đã đi làm?
Chiêu thức này có thành công?
Cuộc va chạm xảy ra từ đằng sau.
Với cô gái đang dắt chó đi dạo.
Em làm gì đâu chị? Đây này, em đi em không.

Của chị rồi đây này.
Cô gái đã bình tĩnh tranh luận.
Em đứng lại để em giải quyết đồ chị.
Người khác nhìn vào chứ em đừng đi.
đứng ở đây

bây giờ chị bớt đồ rồi
Chị luôn, chị em đừng chỉ mặt chị như thế nhá. Em.

Chưa biết ai.
có thế nào
có đứng khửng lại
hay là quay như thế nào

Người đi trước có thế nào, có đứng khựng lại hay là quay như thế nào, nhưng mà người đi từ đằng sau phải giữ khoảng cách và cự ly, giải quyết tất cả các tình huống từ đằng sau. Dù người đằng trước có thế nào, người đằng sau vẫn sai.
Liệu cô gái bản lĩnh này có chiến thắng được âm mưu lừa đảo này hay không?
Nhưng chị không cần biết đây là luật đi bộ nhá. Còn chị.
Chị không mang luật nào ở đâu ra cả.
Mà chị chỉ biết là chị vỡ đồ.
Bây giờ em giải quyết như thế nào nhanh gọn để cho chị đi. Lúc đấy thì em.
em có nhìn thấy chị quay người đi một cái
Đấy, bây giờ chị cần người làm.
Có người làm chứng rồi. Bây giờ chị cũng không biết là có ai ở xung quanh đây.
Nhưng mà bây giờ đồ của chị vỡ, chị cũng là người đi làm thôi.
Một người đàn ông áo đỏ đã tiến tới xem xét vụ việc.
Thế em không đi làm à?
Em không cần tiền ạ.
Em phải đền oan cho chị.
Em cứ Để xem chị chạy.
em mang vào công an giải quyết
rồi em đứng đây
Công an giải quyết. Rồi em đứng đây. Bởi vì cái vết vỡ này thì anh hiểu và anh.
Nhìn là anh biết mà.
Em mở em nhìn em biết thôi.
chị giá là chị đi giao là ba trăm linh nghìn
Người ta là 300.000.
em mua khoảng chừng ba mươi nghìn

em không phải tiếc một lần
Chị mở ra xem em đáng giá bao nhiêu. Em không phải tiếc một vài trăm nghìn.
mà bây giờ đồ vỡ chị không có tiền để
Một phe đúng không? Chị không cùng phe nào cả.
chị không cùng phe nào cả
Chị không cùng phe nào cả đấy, bây giờ em.
Cô gái tự mình xác nhận.
Và có vẻ biết chắc mình bị giả.
Cảnh. Em phải có đặt cái mối khả nghi như thế.
chị đã nói bạn muốn giả bao nhiêu giả
Chị đã nói đến nước đường cùng.
Nói chị xem được bao nhiêu?
Còn chị phải chấp nhận, chị phải giả.
Chứ chị có đòi em hết đâu. Đấy em.
Đấy, chị đồng ý.
em muốn giả chị bao nhiêu cũng được
Nhanh cho chị đi.
Đấy, em muốn giả bao nhiêu cũng được.
chị không quan trọng bao nhiêu cả
Nhanh lên cho chị còn đi.
Gọi là đỡ người ta tí nào không? Người ta.
Chị cảm ơn em nhé.
Có gì đâu. Ở đây cô bảo sao mất.
Sau một hồi bị đeo bám.
Cô gái đành ấm ức.
Và chịu đền bù thiệt hại cho người phụ nữ.
Với giá 100.000 đồng.
mình chỉ muốn giải quyết chuyện này nhanh gọn
Nhưng trong tâm tâm mình không chấp nhận là mình sai chuyện này.
Vì đã nghe rất nhiều chuyện này.
Mình mới có cái khả nghịch.
Trong xã hội mà những cái việc xấu ấy nó không nhiều.
Nhưng mà chính cái sự im lặng của người tốt ấy.
Mới làm cho cái xấu đấy nó càng ngày càng gia tăng.
Mình biết là rất nhiều người xung quanh.
Chứng kiến rằng là.
Mình là người không hề sai.
Nhưng mà người ta không hề đứng ra bênh mình.
Lần này, đối tượng là một gia đình.
Đang dạo chơi trên phố.
Liệu họ sẽ có cách ứng xử như thế nào?
Em đi vai em chạm vào chị mà.
Đây này, em kiểm tra xem đồ chị vỡ rồi đây này.
Hai vợ chồng tranh cãi cứng rắn.
Và muốn thoát khỏi việc này.
Em đừng có cậy là em là đàn ông nhá.
Em không cậy.
Chị gọi công an đến đây.
Bây giờ.
Tôi chả kiểm tra gì hết.
Có ai ở đây không?
Có ai gần cái này không?
Đây này, ra kiểm tra của tôi cái.
Đồng bọn của người phụ nữ.
Nhanh chóng hỗ trợ và đeo bám.
Vỡ hết cả đồ chị rồi, xong bây giờ định.

Mang giúp chị đồ ra đây xem.
Để xem này, đồ chị vỡ bây giờ. Đi đi đi đi đi. Đây đi.
Đây. Em.
đây gì gì đây
Để ý hộ chị với em ơi.
Cái đôi này đang định chạy.
Làng này. Em cứ đứng đây em bảo công an, chị không phải chạy đi đâu cả. Em cứ đứng vào đây, em đứng gần đây, em đừng có. Em nhìn.
chị không phải chạy đâu cả
Không rõ.
Mà ngay.

không sợ nạt
Của đôi vợ chồng trẻ.
Chị đang đi giao cho người ta này.
Em ở ngay chỗ phố Lê Lai ạ. Dạ vâng ạ.
dạ vâng ạ
Chị.
Thì cháu cũng muốn là giải quyết.
Bây giờ nó vỡ rồi.
Cháu cũng muốn là giải quyết nhanh thôi.
Công an bao lâu nữa thì qua đây để giải quyết cho chị?
Cần sang bên kia cùng em còn đợi.
Tiếp tục tranh cãi.
Và một mực đợi công an đến giải quyết.
Đã khiến những kẻ lừa đảo.
Đành phải nhún nhường bỏ đi.
Một cách hành xử khá thông minh của người chồng.
Thôi coi như đen.
Không giải quyết thì thôi.
Đi ra chỗ khác. Đứng đây đợi công an để em gọi rồi mà.
Chị ơi đứng đây, em gọi rồi mà. Mình biết.
Mình biết chắc chắn là mình đang bị.
Một người gọi là gài mình rồi.
Nên là cứ cố gắng tỏ ra thật bình tĩnh thôi.
Vì là mình nghĩ là mình không sai.
Và giữa chốn công cộng.
thì người ta cũng không thể ép được mình được
Không chèn ép được mình được.
Mình có chính quyền xung quanh mà.
Mình cứ gọi thôi.
Gặp phải tình huống ăn vạ đòi bồi thường.
Có người chấp nhận mất tiền.
Để tránh rắc rối.
Có người bình tĩnh.
Kiên quyết không nhượng bộ.
Nhưng điểm chung là mọi người đều nhận thấy.
Đây chỉ là một chiêu thức lừa đảo.
Nhưng không chỉ đơn giản là va chạm đòi bồi thường.
Giờ đây, bọn cướp còn có những thủ đoạn.
Giàn cảnh tinh vi hơn.
Một trong số đó là dàn cảnh đánh ghen.
Để cướp giật.
Bất ngờ tiếp cận.
Chi hô như một vụ đánh ghen.
Tới tấp đánh phủ đầu.
Để nạn nhân không kịp phản ứng.
Là chiêu thức.
Mà chúng sử dụng.
Liệu thủ đoạn này có qua mắt được những người xung quanh?
Hãy cùng theo dõi phản ứng.
Mà chúng tôi thu lại được.
Khu phố nhộn nhịp một buổi chiều.
Cô gái đang đứng một mình.
Trên tay là chiếc điện thoại đắt tiền.
Một đôi nam nữ bất chợt lao xe tới áp sát.
Người nữ phía sau nhanh chân xuống xe.
La lối và đánh tới tấp cô gái.
Rất nhiều người chú ý tới vụ việc.
Nhưng tuyệt nhiên không ai dám can thiệp.
Chỉ đến khi đôi nam nữ chạy thoát cùng tài sản của cô gái.
Mọi người xung quanh mới ngỡ ngàng nhận.
cô gái đang đứng một mình

Người ta đang còn đánh ghen.
Thì người ta kiểu như lấy.

Thì đấy là việc của người ta.
Mình không thể tham gia được.
Tình huống tiếp tục diễn ra ngay tại một khuôn viên công cộng.
Lần này, thấy cô gái kêu khóc thảm thiết.
Một số người bất bình nhanh chóng can ngăn.
Tuy nhiên, họ vẫn có vẻ bối rối trước lời kêu cứu của cô.
Cũng chỉ bất lực nhìn đôi nam nữ bỏ đi cùng tài sản của cô gái.
Bởi tâm lý không muốn xen vào những cuộc đánh ghen cá nhân.
Hầu hết mọi người đều chỉ đứng ngoài cuộc khi chứng kiến sự việc.
Chính điều đó đã tạo cơ hội cho kẻ xấu ngang nhiên thực hiện hành vi cướp giật.
Thậm chí, đến khi chúng đã thành công tẩu thoát.
Nhiều người vẫn mông lung trước những gì vừa diễn ra.
Chẳng lẽ không một ai có thể nhận ra thủ đoạn này và giúp đỡ cô gái?
Em không biết là dàn cướp.
Em chỉ biết là anh kia vào đánh thì em vào can thôi.
Tại thời điểm đấy anh không nghĩ là dàn cảnh. Anh.
Thì anh lúc ý đang nghĩ là bạn kia bị đánh ghen.
Lúc đấy thì em nghĩ chị kia cứ nên hô hoán mọi người ở xung quanh.

Mình có thể đi ra những chỗ khác đủ xa, có khoảng cách để cho mình an toàn đã.
Lần này, chứng kiến hành vi của đôi nam nữ.
Ngay lập tức đã có người can thiệp.
Của em. Anh ơi, đây điện thoại của em ạ. Anh ơi, nó cướp chồng em. Không phải chị ạ. Anh ạ. Chị ơi, chị trả điện thoại cho em. Bác ơi, đây điện thoại của cháu. Chị ơi, đây chị trả điện thoại cho em. Em không biết chị là em. Nhận thấy có sự.

Nhân rút chìa khóa xe. Em không biết, em chưa gặp chị bao giờ. Em chưa gặp chị bao.
chị ơi chị trả điện thoại cho em
Chàng trai vẫn cương quyết chặn đường.
chị ơi đây chị trả điện thoại cho em
Cùng tài sản.

Là cái bạn kia bạn ấy.
Đi định bỏ chạy ấy, thì mình.
Xe chìa khóa xe lại để.
chị anh ơi
em không biết chị này em chưa gặp chị này bao giờ
em thề không biết gì là chuyện này
không phải đâu

nhưng mà mọi người đã trả điện thoại cho chàng trai

An toàn cho mình chỉ có hô.

để cho chàng trai chữa giải mất con gái
cảm ơn anh
Chứ bây giờ cứ xin nó đúng là đánh.
Nghe thật đâu đúng không? Casino.
Tưởng là người ta.
tại vì em đã đánh giá

Dựng là quê hốp.
Cướp cướp cướp.
Cướp đồ thôi.
mày nhớ chẳng nói gì
Thôi trong.
cái nội tệ tác giả
Gian cảnh nhằm chiếm đoạt tài sản là một chiêu thức không mới.
Nhưng cách thức ngày càng tinh vi, biến tướng nguy hiểm.
Đối mặt với hàng loạt những chiêu trò đó, chúng ta cần hết sức lưu ý.
Cảnh giác với chiêu trò tiếp cận của người lạ.
Khi phát hiện có đối tượng khả nghi đeo bám, nên nhanh chóng tìm chỗ đông người.
Giữ bình tĩnh để không rơi vào thế bị động, dẫn đến nhiều hiểu lầm từ những người xung quanh.
Nếu bị kẻ gian áp đảo, hô hoán thật to để gây sự chú ý của người dân.
Nếu thấy nguy hiểm, lập tức liên hệ với lực lượng chức năng để giải quyết vụ việc.
Hãy trang bị cho mình những kiến thức, kỹ năng để nhận biết.
Dũng cảm can thiệp kịp thời khi thấy đối tượng khả nghi.
Để bảo vệ an toàn cho chính bản thân chúng ta và mỗi người xung quanh.